Ngày 15 tháng 12, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng cho biết, sau 10 ngày mật phục, đơn vị đã bắt gọn 32 xe máy.
Và tạm giữ khoảng 15 thanh thiếu niên tham gia đua xe trái phép vào dạng sáng cùng ngày.
Hầu hết xe máy tham gia đoàn đua đều là các loại xe được độ chế nhằm tăng tốc độ của xe.
Trước đó vào khoảng 12 giờ đêm ngày 14 tháng 12 đến dạng sáng ngày 15 tháng 12, xuất hiện khoảng 300 thanh niên.
Nam nữ tập trung tại ngã ba Thanh Xá, phường Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc tổ chức đua xe trái phép.
Có khoảng 50 đối tượng trực tiếp đua xe cùng nhiều xe rú ga để cổ vũ.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã triển khai chốt chặn để ngăn chặn đoàn đua.
Tuy nhiên, nhiều thanh niên đã chống đối, lao thẳng vào các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Cảnh sát đã phải nổ súng bắn đạn hơi cay để khống chế nhiều đối tượng.
Tại hiện trường, cảnh sát đã thu giữ 32 xe máy và tạm giữ 15 thanh thiếu niên tham gia đua xe trái phép.
Toàn bộ các đối tượng bị bắt giữ cùng phương tiện được đưa về trụ sở công an thành phố Bảo Lộc để lập biên bản và xử lý.